Tết Nguyên đán Canh Tý 2020 đang đến gần, nhằm bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Trật tự đô thị phục vụ nhu cầu đi lại sắm Tết của người dân trong dịp này.
Các lực lượng chức năng từ thành phố đến quận huyện, phường xã trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đã và đang triển khai nhiều biện pháp đồng bộ nhằm hiện thực hóa mục tiêu trên.
Thời điểm này, nhu cầu đi lại mua sắm của người dân tăng đột biến.
Tình trạng vi phạm trật tự đô thị trên địa bàn thủ đô lại trở thành vấn đề nóng.
Lấn chiếm lòng đường, vỉa hè để phương tiện giao thông lộn xộn dưới lòng đường.
Là những hình ảnh thường thấy tại nhiều tuyến phố.
Để bảo đảm trật tự đô thị trong những ngày giáp Tết.
Công an tp Hà Nội đã tăng cường phối hợp lực lượng liên ngành.
Đẩy mạnh kiểm tra xử lý các trường hợp vi phạm về trật tự đô thị.
Lấn chiếm hành lang trật tự an toàn giao thông.
Trong đó tập trung xử lý các hành vi như dừng đỗ phương tiện sai quy định.
lấn chiếm lòng đường, vỉa hè làm nơi kinh doanh, dựng biển hiệu, biển quảng cáo. Dưới sự chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố cũng như của giám đốc thành phố thì chúng tôi đã có một kế hoạch của đoàn kiểm tra liên ngành để tăng cường công tác kiểm tra cái việc duy trì lực lượng trong cái việc bố trí lực lượng trên các tuyến giao thông. Thứ hai, chúng tôi đã xây dựng phương án bố trí lực lượng ở 381 chốt giao thông trọng điểm. Trong đó chúng tôi phân công rõ trách nhiệm, rõ việc, rõ người. Cụ thể là chúng tôi có 76 chốt mà giao cho phòng cảnh sát giao thông chịu trách nhiệm hoàn toàn. Có 96 chốt giao thông là có sự phối hợp giữa phòng cảnh sát giao thông và đội.

đẩy mạnh kiểm tra xử lý các trường hợp vi phạm về trật tự an toàn giao thông
lấn chiếm lòng đường vỉa hè làm nơi kinh doanh dựng biển hiệu vỉa hè làm nơi kinh doanh dựng biển hiệu vỉa hè làm nơi kinh doanh